Sau 5 ngày xét xử và nghị án, chiều ngày 12 tháng 5, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã tuyên phạt bị cáo Đỗ Thành Nhân.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Louis Holdings, thành viên Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Louis Capital.
Và công ty cổ phần Louis Land 5 năm 6 tháng tù về tội thao túng thị trường chứng khoán.
Bảy bị cáo còn lại bị phạt các mức án từ 3 năm tù nhưng cho hưởng án treo đến 4 năm tù.
Bản án sơ thẩm nêu rõ Đỗ Thành Nhân đã bàn bạc thống nhất cấu kết với Đỗ Đức Nam.
Cùng dùng nguồn tiền của công ty cổ phần tập đoàn quản lý tài sản Chí Việt để mua khối lượng lớn cổ phiếu.
Có mã chứng khoán B2 TGG thâu tóm các công ty phát hành cổ phiếu này.
Trong khi các công ty đó hoạt động sản xuất kinh doanh lỗ, có nợ xấu, cổ phiếu có giá trị thấp.
Có nguy cơ bị hủy niêm yết, không có nhiều nhà đầu tư quan tâm giao dịch mua bán đầu tư.
Các bị cáo đã sử dụng nhóm 17 tài khoản chứng khoán đăng ký tên người thân, lãnh đạo, nhân viên thân tín.
Để chỉ đạo thực hiện việc mua bán cổ phiếu lòng vòng, tạo cung cầu giả để đẩy cao giá cổ phiếu.
Thao túng thị trường chứng khoán thu lợi bất chính gần 155 tỷ đồng.
Bản án xác định các bị cáo trong vụ án đều có thái độ khai báo thành khẩn, ăn năn hối cải.
Lần đầu phạm tội, có nhân thân tốt, tích cực hợp tác với cơ quan điều tra.
Chủ động nộp tiền khắc phục hậu quả, do vậy tòa quyết định cho các bị cáo được giảm nhẹ hình phạt.
Với thủ đoạn chỉnh sửa các bill chuyển tiền để gửi chuyển cho bị hại nhằm chiếm đoạt tài sản.
Công an huyện Tiền Hải, tỉnh Thái Bình đã khởi tố và bắt tạm giam đối tượng Phạm Văn Phúc.
Sinh năm 1996, trú tại tỉnh Ninh Bình.
Phúc khai nhận đã hỏi mua hàng và chuyển tiền qua các ứng dụng chuyển tiền.
Sau đó chỉnh sửa bill chuyển tiền để gửi lại cho bị hại xác nhận việc mình đã chuyển tiền thành công.
Tin nhắn của Phúc gửi cho nạn nhân đã nhận số tiền qua giao dịch mua bán hàng là 16.500.000 đồng.
Nhưng thực tế bị hại chỉ nhận được 16.500 đồng.
Mở rộng điều tra, công an huyện Tiền Hải tiếp tục làm rõ Phúc đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của các bị hại khác.
Tổng số tiền đối tượng đã lừa đảo chiếm đoạt khoảng bảy.

An tỉnh Nghệ An đồng loạt kiểm tra khám xét 59 điểm, 68 đối tượng tại huyện Diễn Châu và thành phố Vinh.
Liên quan đến mua bán trái phép tiền chất ma túy dưới dạng thuốc lá điện tử và các hành vi vi phạm pháp luật liên quan đến bóng cười.
Ngày 11 tháng 5, Công an tỉnh Nghệ An đã triệt xóa 15 đầu mối phân phối kinh doanh thuốc lá điện tử, bóng cười.
Trên địa bàn huyện Diễn Châu thu giữ hơn 17.000 chiếc thuốc lá điện tử, 45 bình khí N2O, 890 quả bóng cười.
Ba bộ dụng cụ chiết khí N2O, tạm giữ hình sự đối với đối tượng Cao Văn Thịnh sinh năm 2003, trú tại huyện Diễn Châu.
Cùng ngày tại thành phố Vinh, công an tỉnh Nghệ An đã phát hiện 29 vụ, 37 đối tượng có hành vi buôn bán, vận chuyển thuốc lá điện tử.
Tăng vật thu giữ là gần 20 sản phẩm gồm thuốc lá điện tử, tinh dầu sử dụng thuốc lá điện tử các loại, đầu đốt, linh kiện, phụ kiện.
Cơ quan công an làm rõ phương thức thủ đoạn móc nối tiêu thụ thuốc lá điện tử nhằm vào giới trẻ, thanh thiếu niên, học sinh, sinh viên.
Ngày 12 tháng 5, tại Trung tâm Hành chính quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng, Hiệp hội Phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Việt Nam.
Phối hợp với Cục Cảnh sát Phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Bộ Công an và Bộ Xây dựng tổ chức hội thảo hướng dẫn các giải pháp tháo gỡ khó khăn, vướng mắc.
Trong việc áp dụng các quy chuẩn, tiêu chuẩn về phòng cháy chữa cháy cho tổ chức doanh nghiệp tại các tỉnh miền Trung.
Nâng bậc chịu lửa cho kết cấu công trình, giải pháp ngăn cháy, chống tụ khói, hệ thống cấp nước phòng cháy chữa cháy ngoài nhà xưởng.
Các vướng mắc này của doanh nghiệp tham gia tại hội thảo đều được các chuyên gia trao đổi, giải đáp cụ thể.
Khác với hai hội thảo tổ chức trước đó tại thành phố Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh, hội thảo lần này làm rõ các điểm mới và đi sâu vào phân tích.
Tháo gỡ điểm nghẽn của doanh nghiệp trong thẩm duyệt và nghiệm thu công trình.
Cụ thể liên quan đến quy chuẩn 03 2021 về kỹ thuật phương tiện phòng cháy chữa cháy, quy chuẩn 06 2022 về an toàn cháy cho nhà và công trình.
Tiêu chuẩn 3890 2023 về phòng cháy chữa cháy, phương tiện phòng cháy chữa cháy cho nhà và công trình.
Bên cạnh giải đáp các vướng mắc, Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ yêu cầu các doanh nghiệp cần nghiên cứu cụ thể.
Hiểu đúng từng quy chuẩn, tiêu chuẩn để áp dụng có hiệu quả vào thực tế.
Trong thời gian tới, Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ và các đơn vị quản lý nhà nước sẽ tiếp tục đồng hành cùng người dân và doanh nghiệp.
Mọi thắc mắc liên quan, cơ sở có thể gửi câu hỏi trên trang web của Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ để được giải đáp.
Thưa quý vị, Nghị định số 09 của Chính phủ đã quy định chi tiết thi hành nghị quyết số 54 của Quốc hội.
Thí điểm mô hình tổ chức hoạt động lao động, hướng nghiệp, dạy nghề cho phạm nhân ngoài trại giam.
Đây là cơ sở pháp lý quan trọng, tạo điều kiện thuận lợi thu hút các tổ chức cá nhân hợp tác với trại giam.
Thực hiện việc tổ chức lao động, hướng nghiệp, dạy nghề cho phạm nhân.
Quan trọng hơn, phạm nhân sẽ có thêm cơ hội để học và làm những nghề phù hợp.
Tự tin vào bản thân khi tái hòa nhập cộng đồng và vươn lên từ những lầm lỗi.
Là tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Với án dài 15 năm và đã có 7 năm chấp hành án phạt tù tại trại giam Tân Lập của Bộ Công an.
Đối với phạm nhân Nguyễn Huy Long, ngoài những nghề thủ công như đan lát, may vá.
Việc được học thêm những nghề mới, ngành nghề liên quan đến công nghệ, máy móc.
Sẽ tăng thêm cơ hội để phạm nhân tìm được một công việc ổn định sau khi chấp hành xong án phạt tù.
Chủ trương đưa phạm nhân ra ngoài, phối hợp với các doanh nghiệp bên ngoài để mà tạo công ăn việc làm cho phạm nhân.
Giúp cho phạm nhân có thêm những cái định hướng về nghề nghiệp.
Và sau này khi mà chúng tôi ra ngoài xã hội thì có rất nhiều những khó khăn trong cái việc là tái hòa nhập cộng đồng.
Khi mà đã có một công việc định sẵn như vậy thì chúng tôi cảm thấy rất là vui.
Tuyệt vời đối với chúng tôi rồi. Vấp ngã sai lầm nhưng mà xã hội không bỏ mặc, vẫn cứ quan tâm đến chúng tôi.
Đấy là điều tuyệt vời.
Tại nhiều trại giam, hiện nay có khoảng trên 60% phạm nhân ở độ tuổi lao động.
Bởi vậy, việc tiếp tục liên kết, mở rộng các ngành nghề.
Đưa phạm nhân.
Lao động ngoài trại giam sẽ là sự thay đổi mang tính bước ngoặt để tháo gỡ vướng mắc.
Đặc biệt là những trại giam đóng quân trên địa bàn kinh tế xã hội khó khăn.
Không chỉ là thí điểm 5 năm, các doanh nghiệp đều mong muốn thời gian liên kết có thể kéo dài hơn nữa.
Để thuận lợi trong quá trình đầu tư cơ sở vật chất, trang thiết bị máy móc.
Duy trì sự ổn định đối với nguồn nhân công.
Và nhiều doanh nghiệp sẵn sàng đón nhận phạm nhân ở lại lao động sau khi chấp hành xong án phạt tù. Khi mà có cái nghị quyết của Quốc hội cho phạm nhân lao động ngoài trại giam, theo cá nhân tôi, bản thân tôi thấy là cái này là hoàn toàn đúng đắn.
Thứ nhất là để cho cán bộ của trại giam chủ động liên kết được với những cái doanh nghiệp bên ngoài.
Để tạo cơ hội tìm việc làm cho phạm nhân.
Khi mà tìm được việc làm cho phạm nhân để đào tạo dạy nghề.
Thì chính phạm nhân được lao động tại các cái doanh nghiệp đó.
Và khi hết án trở về, có khi người ta lại ở chính những cái cơ sở sản xuất đó.
Người ta tiếp tục lao động.
Và xây dựng cái cuộc sống ở xung quanh cái khu vực đó.
Thì tạo điều kiện rất thuận lợi cho phạm nhân sau khi hết án trở về tái hòa nhập cộng đồng. Không may người ta lầm lỡ, người ta đến với mình, họ khó khăn người ta đến với mình, mà mình ôm người ta vào lòng, rồi cho người ta ăn, cho người ta cải tạo một cái môi trường tốt, sau này người ta nhớ đến mình. Mà thực sự là cũng rất nhiều phạm nhân là khi người ta về người ta vẫn điện hỏi thăm sức khỏe bản thân tôi cũng như nhà máy. Đấy cho là một cái ấn tượng rất là tốt. Mà.
Tôi cũng rất là mong muốn là sau này mà phạm nhân mà nếu mà có nhu cầu.
Mà khi mà mãn hạn được chúng tôi sẽ sẵn sàng tiếp nhận.
Liên quan đến vụ cháy xảy ra vào chiều qua tại địa chỉ số 144 Văn Cao.
Phường Đằng Giang, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Vào tối cùng ngày, Ủy ban nhân dân quận Ngô Quyền đã chính thức thông tin.
Vì vụ việc có 3 nạn nhân thiệt mạng trong vụ cháy.
Vào khoảng 16 h 30 phút ngày 12 tháng 5, sau khi dập tắt hoàn toàn đám cháy.
Các lực lượng chức năng tiếp tục xử lý.
Không cho đám cháy bùng.
Trở lại, bảo đảm an ninh trật tự tại hiện trường. Lực lượng chức năng đã xác định thời điểm xảy ra vụ cháy có 4 người trong căn nhà.
Một người được giải cứu, ba người thiệt mạng, toàn bộ tài sản trong nhà bị thiêu rụi.
Ủy ban nhân dân quận Ngô Quyền chỉ đạo các lực lượng chức năng của công an thành phố.
Điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy, xác minh danh tính của các nạn nhân.
Để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Xin vợ hàn gắn tình cảm và quay về ở cùng, nhưng vợ không đồng ý.
Nên Võ Văn Việt đã tiêm thuốc trừ sâu vào đùi vợ.
Với hành vi này, bị cáo Việt đã bị hội đồng xét xử sơ thẩm Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long.
Tuyên phạt 9 năm tù về tội giết người.
Theo cáo trạng, giữa Việt và vợ xảy ra mâu thuẫn nên vợ Việt bỏ đi.
Việt thuyết phục vợ trở về sống chung nhưng vợ không đồng ý.
Việt liền nảy sinh ý định tiêm thuốc trừ sâu cho vợ chết.
Ngày 9 tháng 12 năm 2022, Việt đã cầm ống kim tiêm chích vào đùi vợ.
Kết quả giám định tỷ lệ tổn thương cơ thể do thương tích gây nên là 4%.
Xét tính chất mức độ của vụ việc, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Võ Văn Việt 9 năm tù về tội giết người.
Tự giới thiệu trước đây bản thân làm việc tại cơ quan thuộc Bộ Nội vụ.
Có quen thân với một số cán bộ Tòa án Nhân dân thành phố Nha Trang.
Và có thể giúp thắng kiện tranh chấp đất thông qua hối lộ.
Hồ Minh Quân đã lừa đảo chiếm đoạt 75 triệu đồng của một người quen tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Vào sáng ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Ninh Phước, tỉnh Ninh Thuận.
Đã tiến hành khởi tố và bắt tạm giam đối với Hồ Minh Quân.
Vào năm 2021, Trần Quang Hoài Vũ làm quen với Quân.
Trong thời gian này, Vũ có tranh chấp quyền thừa kế đất tại thành phố Nha Trang.
Khi biết việc này, Quân đã nảy sinh ý định chiếm đoạt tài sản.
Tin tưởng Quân, Vũ đã nhiều lần đưa cho Quân tổng số tiền 75 triệu đồng.
Nghi ngờ Quân lừa đảo, ngày 25 tháng 3 năm 2022, Vũ đã đến Tòa án Nhân dân thành phố Nha Trang.
Để hỏi về tiến độ giải quyết tranh chấp.
Thì được biết tòa án chưa nhận đơn kiện nào liên quan đến thửa đất mà gia đình Vũ tranh chấp.
Biết mình bị lừa, Trần Quang Hoài Vũ đã làm đơn tố cáo đến cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Ninh Phước.
Thực hiện 14 vụ trộm cắp tài sản, đối tượng Phan Minh Hậu trú tại huyện Hòa Vang.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng bắt giữ.
Hậu thường điều khiển xe máy dạo quanh các khu dân cư trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Khi thấy nhà dân sơ hở thì quan sát và thực hiện đột nhập lấy cắp tài sản.
Phần lớn là điện thoại di động, máy tính xách tay, tiền và trang sức có giá trị.
Từ tháng 3 năm 2023 đến nay, Hậu khai nhận đã thực hiện 14 vụ trộm cắp tài sản.